Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, chiều nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi thăm và làm việc với Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Bộ Nội vụ.
Đây là nơi đang bảo quản gần 14.000 mét giá tài liệu của gần 400 phong, gồm tài liệu của Quốc hội, Chính phủ và các bộ ngành trung ương, tài liệu của cá nhân, gia đình, dòng họ và đặc biệt là trong đó có khối tài liệu hồ sơ, kỷ vật của các cán bộ đi về.
Là số hồ sơ kỷ vật hiện đang được lưu giữ tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3, trong đó có hơn 56.900 hồ sơ cán bộ đi bê từ 89 địa phương trong cả nước.
Hồ sơ gồm các loại giấy tờ, giấy khai sinh, chứng minh thư nhân dân, sơ yếu lý lịch, chứng chỉ và bằng cấp chứng nhận trình độ học tập, các quyết định tiếp nhận, bổ nhiệm, thuyên chuyển, đơn tình nguyện đi bê, bằng khen, giấy khen, thư từ cá nhân.
Kỷ vật gồm có huy hiệu, phiếu tiết kiệm, công trái, tiền vàng.
Tuy nhiên, tại trung tâm này vẫn còn gần 16.000 giấy tờ lẻ chưa xác định được thông tin chủ nhân. Điều này cũng ảnh hưởng đến việc trao trả hồ sơ của cán bộ đi bê.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những nỗ lực của Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước trong việc lưu trữ những nguồn tài liệu quý giá, có ý nghĩa quan trọng của quốc gia và đề nghị các bộ ngành liên quan phải có trách nhiệm trao trả những hồ sơ kỷ vật này về tay các cán bộ đi bê.
Từ lưu.
Quốc gia đưa về lưu trữ ở các địa phương thì nó vẫn là lưu trữ, nó chưa được trưng bày, nó chưa được thông tin rộng rãi. Nên tôi rất là tán thành với cái đề nghị là Bộ Lao động Thương binh Xã hội với Bộ Nội vụ sẽ bàn lại với nhau làm sao đưa 72.000 cái kỷ vật, cái hồ sơ này lên trên mạng. Và hồ sơ chúng ta phải nguyên tắc là thế này.
Có chụp có sao gì đó thì các bạn.
Gốc ở đây phải giữ cho nó nguyên, để khi người ta đến người ta nhận thì nó còn nguyên.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị các phương tiện thông tin đại chúng cần có trách nhiệm đăng tải, tuyên truyền các hồ sơ, di vật này, góp phần giáo dục thế hệ trẻ về những đóng góp, hy sinh của thế hệ cha anh.